Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu cần sửa chữa, khắc phục ngay để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển đường cao tốc Việt Nam VEC có trách nhiệm kiểm tra, rà soát, hoàn tất các thủ tục theo quy định và tiến hành sửa chữa để đảm bảo an toàn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiểm tra, đánh giá, chỉ đạo VEC hoàn thành các thủ tục và triển khai thực hiện theo đúng quy định, tăng cường kiểm tra, giám sát việc sửa chữa, khắc phục tồn tại hư hỏng mặt đường, các công trình và hệ thống an toàn giao thông trên tuyến, xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
tổng công ty đầu tư và phát triển đường cao tốc việt nam vec có trách nhiệm kiểm tra ra soát hoàn tất các thủ tục và triển khai thực hiện theo đúng quy định tăng cường kiểm tra giám sát việc sửa chữa khắc phục tồn tại hư hỏng mặt đường các công trình và hệ thống an toàn giao thông trên tuyến xử lý vi phạm theo đúng quy định